Khó khăn. Ở địa bàn các tỉnh miền núi thì những hộ nghèo và hộ đặc biệt khó khăn rất lớn.
Chính vì vậy, việc thực hiện chương trình giảm nghèo xác định là nhiệm vụ trọng tâm của cấp ủy, chính quyền từ tỉnh đến cơ sở.
Đây là nhiệm vụ xuyên suốt trong các nhiệm kỳ công tác của cấp ủy chính quyền.
Tất cả những chương trình xóa đói giảm nghèo đều tập trung vào việc phát triển kinh tế và tiếp cận những dịch vụ xã hội cơ bản cho người dân.
Đến nay thì tỉnh Bắc Giang đã giảm được từ 13,9% năm.
Xuống còn 5,01% năm 2019 theo kết quả rà soát điều tra thống kê hộ nghèo năm 2019.
Và cái tốc độ giảm bình quân của Bắc Giang là trên 2% một năm.
Tức là cao hơn so với cái bình quân chung cả nước.
Và cũng nói Bắc Giang là tại sao đạt được cái tỷ lệ giảm nghèo và bền vững.
Là vì cái tỷ lệ tái nghèo của Bắc Giang qua theo dõi các năm.
Thì trong suốt nhiệm kỳ thì đều cái mức tái nghèo.
Đều không quá 0,6%.
Tức là một cái tỷ lệ tái nghèo rất chi là thấp.
Bắc Giang triển khai đồng bộ các giải pháp để thực hiện, đạt được mục tiêu giảm nghèo nhanh và bền vững.
Bắc Giang tập trung tuyên truyền nâng cao nhận thức của các cấp, các ngành, của cán bộ đảng viên.
Và nhất là của người dân để hiểu được chương trình mục tiêu giảm nghèo.
Sự chỉ đạo quyết liệt của các cấp ủy chính quyền, sự vào cuộc tích cực của các đoàn thể nhân dân.
Và sự tham gia hưởng ứng có hiệu quả của người dân.
Và đặc biệt có sự chỉ đạo quyết liệt của các cấp chính quyền trong việc tổ chức triển khai thực hiện.
Tập trung đầu tư hạ tầng cho các cái huyện khó khăn, nhất là về giao thông và cái hệ thống thủy lợi để phục vụ cho sản xuất.
Tăng cường tập huấn, đào tạo, bồi dưỡng về kiến thức trong trồng trọt, trong chăn nuôi, trong cái sản xuất.
Để làm sao người dân, nhất là khu vực miền núi, có tiếp.
Được cái kiến thức, cái khoa học công nghệ để phục vụ cho cái lao động sản xuất và phát triển kinh tế hộ gia đình. Chương trình xóa đói giảm nghèo bền vững đã và đang được tỉnh Bắc Giang sát sao thực hiện một cách tích cực.
Trong đó phát huy tối đa những lợi thế của địa phương là một giải pháp quan trọng.
Đối với các cái vùng dưới trung du hoặc là đô thị.
Thì tập trung phát triển công nghiệp, phát triển dịch vụ để giải quyết việc làm.
Và nâng cao cái năng suất lao động, cái thu nhập từ cái chuyển đổi nghề của người dân.
Và trong đó thì có các hộ nghèo.
Thế còn đối với các vùng nông thôn, miền núi.
Thì tập trung cho cái việc mà phát triển nông lâm nghiệp.
Rồi các cái sản phẩm nông nghiệp.
Rồi tập trung bằng cách là phát triển hạ tầng, phát triển giao thông thủy lợi.
Để người dân có khả năng.
Tiếp cận với thị trường nhiều hơn.
Và cũng tạo thuận lợi cho cái việc tiêu thụ sản phẩm hàng hóa nó nhiều hơn.
Thì đấy là những cái việc mà trong cái đặt ra trong cái phát triển kinh tế.
Của chương trình giảm nghèo nói riêng.
Và của phát triển kinh tế của địa phương nói chung.
Để đẩy mạnh công tác xóa đói giảm nghèo.
Bắc Giang đã kết hợp nhiều chính sách, chương trình hỗ trợ và đạt hiệu quả rõ rệt.
Trong đó phải kể đến dự.
Án hỗ trợ phát triển sản xuất đã tạo điều kiện cho đồng bào các dân tộc.
Được tiếp cận với giống cây trồng, vật nuôi có năng suất cao, chất lượng tốt.
Góp phần tăng năng suất, sản lượng, thúc đẩy phát triển mở rộng quy mô sản xuất.
Bắc Giang chú trọng phát triển những vùng sản xuất tập trung, trên cơ sở đó.
Đẩy mạnh tái cơ cấu ngành nông nghiệp, xác định vùng sản xuất những sản phẩm đặc trưng.
Ví dụ như vùng Lục Ngạn, mặc dù trước khi là vùng núi khó khăn.
Nhưng hiện nay đã hình thành nên vùng trồng cây ăn quả tập trung với diện tích vải thiều lớn nhất miền Bắc.

toàn thể cộng đồng các cơ sở các cơ sở các cơ sở các cơ sở các cơ sở các cơ sở
Cũng như ý chí vươn lên của chính người nghèo.
Là huyện miền núi nằm ở phía tây bắc của tỉnh Bắc Giang.
Yên Thế có diện tích trên 303 km hai.
Trong đó diện tích đất lâm nghiệp chủ yếu là đồi núi thấp.
Là 13.285,11 ha, chiếm 43,36% tổng diện tích tự nhiên.
Đất nông nghiệp 25.
tám tám trăm bảy mươi bốn tám ha chiếm tám mươi bốn năm mươi năm
Đất phi nông nghiệp là 4.664,8 ha, chiếm 15,2.
Đất chưa sử dụng là 97,44 ha, chiếm 0,3.
Toàn huyện có 19 xã, 2 thị trấn với 14 dân tộc anh em cùng chung sống.
Cuộc sống của nhân dân nơi đây chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp.
Với thế mạnh là chăn nuôi gà, trồng các loại cây ăn quả như vải thiều.
Bưởi diễn và một số mô hình khác cho giá trị kinh tế cao.
Những năm qua, toàn thể cán bộ và nhân dân huyện Yên Thế đã đoàn kết sáng tạo.
Cùng nhau đẩy mạnh phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho người dân.
Số hộ giàu tiếp tục tăng, tỷ lệ hộ nghèo giảm, đặc biệt tình trạng tái nghèo hầu như không có.
Bằng sự quyết tâm nỗ lực của các cấp ủy chính quyền.
Từ huyện đến cơ sở và được sự quan tâm tạo điều kiện của cấp trên.
Thì chúng tôi trong những năm vừa qua chúng tôi đã triển khai lồng ghép các chương trình mục tiêu quốc gia.
Nông thôn mới, rồi giảm nghèo bền vững.
Cùng với lồng ghép tất cả các nguồn lực của ngân sách tỉnh, ngân sách địa phương.
Chúng tôi triển khai đồng bộ các cái giải pháp để nhằm giảm nhanh cái tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn.
Và từ những cái việc làm đó thì chúng tôi đã giảm nhanh.
Hiện nay thì đến nay bình quân mỗi năm.
Chúng tôi giảm được khoảng 3%.
Riêng năm 2019 tôi giảm được.
Tỷ lệ hộ nghèo của toàn huyện đến nay thì còn.
Hiện nay trên địa bàn huyện đã hình thành những vùng sản xuất nông nghiệp tập trung.
Và hình thành nên tổ hợp tác và hợp tác xã.
Để phát triển hàng hóa này vào các thị trường khó tính như Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Hiện nay có những sản phẩm đặc trưng, đó là gà đồi Yên Thế.
Dê núi Hồng Kỳ.
Chè xanh của Xuân Lương, bưởi cam.
Trong sản xuất cây ngắn ngày.
Thì huyện đang triển khai xây dựng những cánh đồng sản xuất vụ đông và đông xuân.
Trồng dưa bao tử và dưa xuất khẩu, ớt, gấc, chanh leo.
Việc triển khai đồng bộ những giải pháp và được sự hưởng ứng nỗ lực của bà con nhân dân.
Và đặc biệt là đưa khoa học công nghệ mới vào.
Giống mới và quy trình sản xuất mới.
Nên đời sống của bà con nhân dân đã được cải thiện đáng kể.
Cùng với cái việc đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Giao thương và nâng cao đời sống của nhân dân.
Thì chúng tôi triển khai rất nhiều cái đề án phát triển nông nghiệp.
Và cái hỗ trợ trong xây dựng các mô hình.
Mô hình về chăn nuôi.
Thì hiện nay chúng tôi tiếp tục triển khai cái đề án phát triển đàn gà.
Gà đồi Yên Thế để xây dựng cái thương hiệu.
Chúng tôi đã xây dựng cái đề án và triển khai ở các xã.
Cùng với đó tôi xây dựng cái đề án phát triển đàn dê thương phẩm và đàn dê sinh sản.
Rồi đàn bò sinh sản.
Chúng tôi xây dựng được rất nhiều mô hình.
Mỗi năm chúng tôi chi ngân sách khoảng 2 đến 5 tỷ.
Cho cái việc xây dựng các mô hình và triển khai lồng ghép các chương trình đề án.
Để phát triển cái sản xuất nông nghiệp trên địa bàn.
Bên cạnh đó, các chính sách giảm nghèo của trung ương, của tỉnh.
Cũng được huyện triển khai đầy đủ, nghiêm túc.
Đặc biệt là chính sách tín dụng ưu đãi hộ nghèo.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho bà con có vốn để phát triển sản xuất.
Cách đây vài năm, anh Nguyễn Bá Thu.
Bản Đống Cao, xã Canh Nậu, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Được hỗ trợ vốn để mang dê về nuôi.
Hiệu quả ban đầu mang lại từ con dê làm anh Thu khá bất ngờ.
Gia đình tôi là gia đình hộ nghèo.
Được nhà nước hỗ trợ là nuôi.
Con dê hỗ trợ cho được 10 triệu.
Gia đình tôi về nuôi thấy nó hiệu quả.
Vay thêm tiền và mua thêm.
Bây giờ hiện tại nhà tôi có 13 con.
Nhà nước hỗ trợ là 6 con.
Giờ tôi nhân rộng lên là được 13 con dê trong vòng 6 tháng.
Từ lúc được nhà nước và chính phủ hỗ trợ.
Thì gia đình tôi cũng nay cũng thoát được nghèo.
Và kinh tế cũng có cải thiện hơn với trước.
Người nông dân chỉ cần bỏ vốn mua giống tốt từ ban đầu.
Với giá từ 3 đến 4 triệu đồng một con.
Bên cạnh đó, dê là một loài có khả năng sinh trưởng khá nhanh.
Nên chỉ trong một thời gian ngắn đã có thể xuất chuồng hoặc sinh sản.
Chăn nuôi dê những năm gần đây đang là hướng đi đúng đắn.
Trong chuyển đổi cơ cấu vật nuôi ở nhiều địa phương trên địa bàn huyện.
Nuôi dê không khó, nguồn thức ăn lại phong phú, sẵn có trong tự nhiên.
Dê sinh sản nhanh, nhu cầu của thị trường lại lớn.
Dê thương phẩm đang có thị trường tiêu thụ rộng, được giá khá cao.
Nên khi được nhân rộng ở các địa phương trên địa bàn huyện.
Sẽ tạo ra hướng chăn nuôi phát triển kinh tế mới cho nhiều hộ nông dân.
Bên cạnh nguồn vốn trung ương, ngân sách tỉnh đã bố trí phần vốn thực hiện.
Đồng thời huy động thêm nguồn lực trong nhân dân.
Nguồn vốn ngân sách nhà nước cho công tác giảm nghèo được phân bổ theo tiêu chí.
Đảm bảo công khai, công bằng, minh bạch.
Các dự án hợp phần được đầu tư hỗ trợ đúng địa bàn, đối tượng.
Các công trình dự án được triển khai, đầu tư xây dựng đã giúp người nghèo.
đồng bào dân tộc thiểu số, vùng kinh tế đặc biệt khó khăn của tỉnh.
Được tạo điều kiện tiếp cận tốt hơn với các dịch vụ xã hội cơ bản.
Hỗ trợ phát triển sản xuất để vươn lên thoát nghèo.